Đông Bắc Bộ và các tỉnh phía Bắc của miền Trung đã xuất hiện mưa nhiều nơi, thậm chí còn có những điểm mưa vừa mưa to.
Dự báo trong đêm nay và sáng ngày mai, vùng hội tụ gió tiếp tục duy trì.
Vì thế những cơn mưa sẽ tiếp tục kéo dài nhưng lượng mưa có xu hướng giảm dần, chỉ còn khoảng từ 3 cho đến 5 mm.
Đến trưa chiều mai, khi khối không khí biển không còn lấn mạnh vào nữa, thành phần gió đông nam ẩm cũng yếu bớt.
Diện mưa thu hẹp lại chỉ còn xảy ra ở các tỉnh Lạng Sơn, Bắc Giang, Quảng Ninh, Hải Phòng và Thái Bình.
Do mưa có xu hướng giảm dần, vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ lại tăng lên mức 25 26 độ.
Trong khi ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ do không chịu tác động của hội tụ gió nên trời không mưa, ngày nắng.
Và nhiệt độ cao nhất ngày mai ở đây vẫn duy trì ở ngưỡng là từ 28 cho đến 30 độ.
Với các tỉnh phía Bắc miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa trở xuống đến Hà Tĩnh, trong đêm nay và sáng ngày mai vẫn còn có mưa.
Đến trưa chiều mai mưa giảm, nhiệt độ.
Sẽ tăng trở lại, phổ biến ở mức 25 cho đến 27 độ.
Các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ ở mức 28 cho đến 31 độ.
Trong khi đó, khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ vẫn ổn định ở mức 31 33 độ.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên, thời tiết vẫn chưa có nhiều biến động, trời không mưa, ngày mai nắng sớm.
Nhiệt độ trên các khu vực vẫn duy trì ở ngưỡng cao.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ phổ biến trong khoảng ba mươi một ba mươi bốn độ.
trong khi đó ở nam bộ nhiệt độ ở mức ba mươi một cho đến ba mươi bốn độ
Hai cho đến 33 độ với các tỉnh miền Tây.
Và cục bộ có những điểm nắng nóng 35 36 độ đối với các tỉnh miền Đông.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, gió trên khu vực Vịnh Bắc Bộ sẽ đổi hướng sang hướng đông nam đến nam.
Cường độ cũng mạnh hơn, phổ biến ở mức cấp 5.
Riêng đêm nay và chiều tối mai gió sẽ mạnh tới mức cấp 6, giật cấp 7, gây sóng cao và biển động.
Trong khi đó với các vùng biển khác đều chỉ có gió hoạt động ở mức cấp 3, cấp 4.
Sóng thấp biển êm, cộng với thời tiết không có mưa rông nên việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân đều diễn ra thuận lợi.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.